Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm vừa có văn bản thông báo về lịch nghỉ Tết Nguyên đán Canh Tý năm 2020.
Của học sinh các trường mầm non, tiểu học, trung học cơ sở và trung học phổ thông trên địa bàn thành phố.
Theo đó, học sinh các cấp sẽ được nghỉ Tết Nguyên đán Canh Tý từ 15 đến 16 ngày.
Cụ thể với những trường có giảng dạy ngày thứ Bảy, học sinh được nghỉ Tết 15 ngày.
Từ ngày 19 tháng 1 năm 2020, tức 25 tháng Chạp, đến hết ngày 2 tháng 2 năm 2020, tức mùng 9 Tết.
Riêng những trường hợp không giảng dạy ngày thứ Bảy thì học sinh được nghỉ Tết Nguyên đán 16 ngày.
Từ ngày 18 tháng 1 năm 2020, 24 tháng Chạp đến hết ngày 2 tháng 2 năm 2020, tức mùng 9 Tết.
Học sinh sẽ đi học trở lại vào ngày 3 tháng 2 năm 2020, tức mùng 10 Tết.
Ngoài ra, Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm cũng yêu cầu các trường tăng cường trồng cây xanh.
Tạo mảng xanh tại nơi.